Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức lễ chia tay đợt đầu 40 bác sĩ điều dưỡng của tỉnh.
Tình nguyện vào hỗ trợ các đồng nghiệp tại Đà Nẵng dập dịch.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp tại Đà Nẵng, hàng trăm y bác sĩ của Thừa Thiên Huế.
Đã tình nguyện vào tâm dịch để hỗ trợ.
Tuy nhiên, Sở Y tế tỉnh chỉ lấy 40 y bác sĩ có chuyên môn phù hợp.
Trước khi lên đường, cả đoàn được Sở Y tế Thừa Thiên Huế động viên chuẩn bị tư tưởng.
Và dặn dò hết sức kỹ lưỡng. Công tác phòng hộ bảo vệ bản thân cũng đã được tập huấn kỹ càng.
Cho từng thành viên trong đoàn.